Sài Gòn FC lại gây bất ngờ với bàn thắng mở tỷ số ở phút 20 sau pha ghi bàn của Hữu Sơn. Sau khi phải nhận bàn thua, đội chủ nhà dồn lên tấn công và tạo ra rất nhiều cơ hội nguy hiểm. Tuy nhiên cũng phải đến đầu hiệp 2, các học trò huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm mới có được.